Chỉ trong vòng 2 tháng gần đây, Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện bắt giữ 43 vụ với 55 đối tượng phạm tội về ma túy.
Xử lý 206 trường hợp sử dụng ma túy và xử lý 80 đối tượng liên quan đến trật tự xã hội.
Trong đó, việc triển khai tăng cường thêm các tổ 911 cùng với lực lượng 8394 tại cơ sở tiếp tục đóng vai trò nòng cốt.
Góp phần kìm hãm phòng chống tội phạm liên quan đến ma túy và các trường hợp vi phạm pháp luật khác.
Cất giấu ma túy dưới gầm ghế ô tô hay bên trong tay ga, hộp điện của xe gắn máy.
Đây đều là phương thức thủ đoạn tinh vi của các đối tượng mua bán, tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Bị lực lượng 911 công an thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt giữ.
Số lượng ma túy không lớn, tuy nhiên số vụ và số đối tượng nằm trong diện mua bán, tàng trữ sử dụng lại gia tăng trong thời gian vừa qua.
Đơn cử chỉ trong một buổi ra quân chốt chặn, 911 đã phát hiện hai trường hợp tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trong đó có cả người nước ngoài. Qua kiểm tra thì đa số là chúng tôi là phát hiện là các đối tượng là hoạt động một cách rất là tinh vi.
Cái nơi để đối tượng mà cất giấu ma túy, nếu giả sử như xe máy thì các đối tượng có thể là cất giấu vào một số nơi mà khó khăn cho các lực lượng chức năng như là trong cái tay ga hoặc là trong một số các cái hộp điện. Còn về các đối tượng mà hoạt động trên ô tô thì các đối tượng là thường giấu ở dưới các cái băng ghế, và thường khó khăn hơn nữa là sau khi phát hiện cái ma túy thì có một số đối tượng là vứt xuống lòng lề đường và không thừa nhận cái việc đó là ma túy là do mình là mang theo, cho nên là gây khó khăn cho cái việc là đấu tranh để xử lý với cái loại tội phạm này. Không chỉ đấu tranh với tội phạm ma túy, 911 còn tăng cường công tác tuần tra chốt chặn.
Bắt giữ các trường hợp thanh thiếu niên lạng lách, đánh võng, tổ chức đua xe trái phép trên đường phố.
Đặc biệt các đối tượng tàng trữ trái phép công cụ hỗ trợ, chuẩn bị tham gia hỗn chiến. Đây cũng là.
Vấn nạn gây mất tình hình an ninh trật tự, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Trong tháng 10 và đầu tháng 11, công an thành phố đã xử lý 80 đối tượng liên quan đến vấn nạn này.
Các thanh thiếu niên là tụ tập thành các nhóm là sử dụng hung khí để đánh nhau, là đua xe trái phép.
Hai là tình trạng là tàng trữ trái phép công cụ hỗ trợ, vũ khí thô sơ.
Tiềm ẩn nguy cơ phát sinh ra các tội phạm nguy hiểm giống như là cố ý gây thương tích và giết người.
Thực tế là thời gian qua là công an thành phố đã xử lý rất nhiều vụ việc liên quan tới các băng nhóm thanh thiếu niên như vậy.
Nhận thấy hiệu quả từ 911 mang lại, Đà Nẵng đã tăng cường thêm hai tổ công tác.
Mỗi tổ gồm 13 đến 15 thành viên từ các phòng nghiệp vụ, công an các quận huyện.
Như vậy, với 5 tổ 911 triển khai nhiệm vụ luân phiên từ 18 giờ đến 5 giờ sáng ngày hôm sau mỗi ngày.
Có mặt trên các địa bàn trọng điểm phức tạp đã ngăn chặn và phòng ngừa các đối tượng vi phạm.